Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng.
Những trường hợp như ông Sớt được công an địa phương gửi tên, địa chỉ, số điện thoại.
Về đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Yêu cầu đến tận nhà hỗ trợ nhân dân vào ban đêm hoặc cuối tuần.
Để chuẩn bị cho công tác này, trước đó cảnh sát khu vực đã nhắc nhở gia đình.
Chuẩn bị đầy đủ chứng minh nhân dân, hộ khẩu, thẻ bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe.
Nhằm phục vụ tra cứu và mở thêm tài khoản định danh điện tử.
Trong vòng khoảng 20 phút, ông Sớt đã hoàn thành thủ tục cấp căn cước công dân.
Và có cả tài khoản mã định danh điện tử. Với trường hợp người lớn tuổi như ông Sớt, việc tích hợp thông tin.
Mã bảo hiểm y tế vào căn cước công dân rất cần thiết và tiện lợi.
Trong việc khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế.

công an các địa phương vẫn duy trì điểm cấp căn cứ công dân cố định

Tài khoản định danh điện tử, công an các địa phương vẫn duy trì điểm cấp căn cước công dân cố định tại trụ sở công an các xã phường.
Trung tâm hành chính quận huyện. Thời gian này, lực lượng cảnh sát khu vực đang khẩn trương khảo sát.
Nắm thông tin tất cả những trường hợp chưa có căn cước công dân.
Và yêu cầu người dân đến công an phường làm hồ sơ thu nhận.
Các tổ cấp căn cước công dân cũng tăng thêm thời gian hoạt động.
Kể cả ban đêm và các ngày cuối tuần để hoàn thành mục tiêu được giao.
Thời gian qua thì đội quản lý hành chính đã cử một tổ công tác cùng 4 đồng chí.
Thực hiện cấp căn cước công dân tại phường cho người dân thuộc địa bàn phường Hòa Minh.
Công an phường đã cử 3 đồng chí.
Thứ nhất là mời dân.
Thứ hai là điều chỉnh dữ liệu.
Làm sạch dữ liệu cho người dân để cấp căn cước công dân cho người dân.
Thứ ba là cũng hướng dẫn người dân.
Thực hiện các bước để vận động người dân.
Mà trong người quen nhà mình chưa có điều kiện làm căn cước thì mời người dân lên làm.
Bằng tinh thần trách nhiệm cao, tính đến thời điểm này.
Công an các quận huyện tại thành phố Đà Nẵng.
Đã hoàn thành hơn 90% chỉ tiêu được giao.
Phấn đấu đến ngày 31 tháng 8 sẽ hoàn thành 100% khối lượng công việc.
Việc phủ sóng căn cước công dân với 100% dân số.
Là điều kiện quan trọng để tiến tới thực hiện mục tiêu chính phủ số.
Mọi thủ tục hành chính được giải quyết nhanh gọn trong một tương lai không xa.
Hôm nay 27 tháng 8, Công an Quảng Trị đã tổ chức bàn giao nhà tình nghĩa.
Cho thân nhân liệt sĩ công an nhân dân Trương Văn Thắng.
Ở khu phố 5, phường 2, thị xã Quảng Trị.
Liệt sĩ Trương Văn Thắng, nguyên cán bộ công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn do lũ quét vào năm hai nghìn mười.
Tại xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa.
Tháng 3 năm 2022, nhà tình nghĩa được khởi công xây dựng.
Sau 6 tháng thi công, công trình đã hoàn thành khang trang.
Và được đưa vào sử dụng với diện tích 90 m hai.
Tổng kinh phí xây dựng trên 320 triệu đồng.
Đây là hoạt động rất có ý nghĩa.
thể hiện sự quan trọng của công an
Tâm của các đơn vị đến gia đình có công.
Trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời chung tay góp sức giúp gia đình thân nhân liệt sĩ.
Khắc phục khó khăn về nhà ở, ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất.
Cũng nhân dịp này, Cục Ngoại tuyến Bộ Công an đã trao tặng.
Cho gia đình thân nhân liệt sĩ công an nhân dân Trương Văn Thắng.
Số tiền 106 triệu đồng.
Thưa quý vị, vừa qua lực lượng công an đã xuyên đêm.
Tiến hành giải cứu thành công bé gái 16 tuổi.
Ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Bị kẻ xấu rụ rỗ rời khỏi gia đình.
Hành động kịp thời của các chiến sĩ.
Không chỉ cho thấy bản lĩnh của người chiến sĩ công an.
Vì nhân dân phục vụ.
Mà còn để lại nhiều tình cảm đẹp trong lòng người dân.
Không biết nói gì hơn.
Từ tận đáy lòng chúng tôi xin chân thành.
Cảm ơn lực lượng công an nhân dân.
Ra nguồn thức cho dân vui chơi.
Gác cho dân ngủ ngon.
Sẵn sàng giúp đỡ vì bình yên.
Hạnh phúc của nhân dân.
Đó là một đoạn ngắn trong lá thư.
Mà chị Đặng Thị Bảy.
Xã Xuân Đài, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Gửi đến các chiến sĩ công an nhân dân.
Đã đưa con gái chị.
Là Đặng Thị Kiều Linh.
Về nhà an toàn.
Ngày 9 tháng 8.
Nhận được thông tin về việc bé gái.
Tên Đặng Thị Kiều Linh.
Quê Nam Định.
Nghi bị một đối tượng lôi kéo.
Lừa bán ra nước ngoài.
Đang di chuyển bằng ô tô.
Đi hướng vào các tỉnh phía Nam.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã chỉ đạo các đơn vị.
Tham gia tìm kiếm.
Trong đó, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Quảng Ngãi.
Triển khai dừng kiểm tra.
Các phương tiện đi từ phía Bắc vào Nam.
Sau đó thì chúng tôi đã triển khai lực lượng.
Dừng tất cả các loại phương tiện xe ô tô khách.
Lên từng xe kiểm tra.
Dừng được phương tiện xe ô tô khách.
18B xe Nam Định.
Vào thì sẽ phát.
Hiện em bé này đi.
và thêm một m tháng
Niên. Sau khi mà.

tăng đến được một m
Bé và xác nhận.
Là đúng là em bé Linh.
Thì tôi có mời vào.
Trạm giao thông Đức Phổ.
Để làm việc.
Được lực lượng công an giúp đỡ.
Em Đặng Thị Kiều Linh.
Đã được về nhà an toàn.
Trong tình yêu thương của gia đình.
Đây không chỉ là câu chuyện cảm động.
Về người chiến sĩ công an.
Vì nhân dân phục vụ.
Mà hơn cả.
Là sự biết ơn.
Là niềm tin.
Mà người dân gửi gắm.
Vào những người lính đang ngày đêm tận tụy, cống hiến sức mình vì bình yên cuộc sống.
Tôi cũng không biết nói gì hơn và tôi cảm ơn các đồng chí đã hỗ trợ giúp tìm được con của chúng tôi.
Sau thời gian thì đã tìm được cháu thì anh em tôi thật sự là cũng rất là phấn khởi.
Cũng làm được một việc tốt giúp cho người dân trong quá trình đảm bảo an ninh trật tự trên địa phương.
Sẵn sàng khi dân cần, những người lính công an nhân dân chưa bao giờ chùn bước trước bất kỳ tình huống nào.
Với họ, nguồn động viên, khích lệ quý báu chính là tình cảm chân quý của người dân được gửi gắm qua những lời cảm ơn chân thành.
Thông tin về thiệt hại do bão số 3 gây ra.
Đến nay, hoàn lưu bão số 3 đã làm hai người chết tại bản Tìa Gánh, xã Tìa Dình, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Và tại thôn Làng Điền, xã Quảng Chu, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Do bị lũ cuốn trôi.
Về tài sản đã có 48 nhà bị sập, tốc mái hư hỏng, gần 7.000 hecta lúa hoa màu bị ngập thiệt hại.
Mưa lớn kèm theo ngập úng đã làm 17.300 cây ăn quả bị gãy đổ, hàng chục hecta cây cảnh bị ngập, 14 hecta cây keo.
Gần 800 cây xanh đô thị bị gãy đổ, 177 hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Đặc biệt tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, tối ngày 26 tháng 8.
Có 528 hộ bị ngập lụt, sạt lở đất đá, một số điểm trên địa bàn xã Thượng Yên Công, phường Vàng Danh và phường Bắc Sơn.
Ước tổng thiệt hại trên địa bàn thành phố Uông Bí do ảnh hưởng của bão số 3 tính đến hết ngày 26 tháng 8 là khoảng 11,7 tỷ đồng.
Khoảng 14 h 20 phút chiều nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại quán nhậu 999 nằm trên đường Phạm Văn Đồng thuộc tổ dân phố 12.
Thị trấn Cát Tiên, huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng.
Hậu quả khiến cho chủ quán tử vong. Hiện các ngành chức năng đang phong tỏa, bảo vệ hiện trường phục vụ cho công tác điều tra.
Trong khi đó tại Tuyên Quang, sau hơn một giờ nỗ lực, các cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã khống chế được ngọn lửa tại kho hàng gia dụng của gia đình ông Hoàng Trung Nghĩa, xã Trung Môn, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Trước đó nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Tuyên Quang đã huy động 6 xe cứu hỏa và hơn 60 cán bộ chiến sĩ cùng hàng trăm người dân tích cực tham gia dập lửa.
Do lượng hàng hóa trong kho khá lớn, hầu hết là hàng dễ cháy như giấy, bỉm, đồ nhựa, mỹ phẩm nên ngọn lửa bốc lên rất nhanh và dữ dội, khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được khống chế. Đám cháy không gây thiệt hại về người nhưng gây thiệt hại lớn về tài sản.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.

Địa bàn khu dân cư. Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng vừa được triển khai tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc là một trong những mô hình như thế. Phố Lê Xoay, phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên, nơi tập trung số lượng lớn các hộ gia đình là nhà ở kết hợp kinh doanh, buôn bán.
Đặc biệt, tại khu phố có những hộ gia đình chuyên kinh doanh mặt hàng là vàng mã, đồ thờ cúng.
Diện tích chật hẹp, hàng hóa là đồ dễ cháy, xếp kín lối đi, đa số các hộ gia đình đều không trang bị phương tiện chữa cháy, nguy cơ cháy nổ là rất lớn.
Vâng, với đặc thù các hộ kinh doanh tại các nhà mặt phố như thế này thì mô hình tổ liên gia tự quản trong phòng cháy chữa cháy sẽ có sự gắn kết giữa các hộ gia đình về hệ thống chuông báo cháy cũng như là điểm chữa cháy công cộng.
Và điều này sẽ phát huy hiệu quả tối đa trong việc các hộ dân tự xử lý đám cháy ngay từ ban đầu.
Hệ thống chuông báo cháy này được lắp đặt tại tất cả các hộ gia đình là thành viên của tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nút ấn và chuông báo cháy được liên kết với nhau, bảo đảm khi xảy ra sự cố, ấn bất kỳ nút nào thì toàn bộ chuông của các hộ gia đình cùng kêu và sự cố sẽ được các gia đình trong tổ liên gia cùng tham gia xử lý ngay từ ban đầu.
Bên ngoài khu phố là một điểm chữa cháy công cộng được trang bị hai bình chữa cháy và dụng cụ cứu hộ cứu nạn. Chúng tôi kinh doanh cái hàng.

Sau khi mà có sự cố xảy ra thì mỗi cá nhân đều là một trong những thành viên mà xung kích để tham gia vào dập lửa, dập hỏa hoạn để cứu người, cứu tài sản.
Một tình huống giả định cháy được đưa ra để vận hành tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với sự giám sát và hướng dẫn trực tiếp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bảo đảm các thành viên đều nắm được kỹ năng cách xử lý sự cố.
Rõ ràng, hiệu quả của tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy thì ai cũng đã nhận rõ.
Nhưng để duy trì lâu dài và tiếp tục nhân rộng mô hình, đòi hỏi sự sát sao và quyết liệt từ các cấp chính quyền, lực lượng chức năng và từ mỗi thành viên trong tổ. Cái này thì mục đích là nhằm nâng cao cái nhận thức của bà con nhân dân trên địa bàn về công tác phòng cháy chữa cháy, nâng cao cái kỹ năng và tự xử lý giải quyết được các tình huống sự cố cháy nổ trong đảm bảo cái an toàn tài sản và tính mạng của chính bản thân mình, gia đình mình và cộng đồng dân cư ở trên địa bàn. Thế mà trong cái quá trình mà tiếp tục để
Duy trì mô hình này, chúng tôi sẽ tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền để tạo sự đồng thuận của nhân dân trên địa bàn toàn phường.
Để duy trì cái mô hình này, nhân rộng cái mô hình này trên tất cả các tổ dân phố trên địa bàn.
Để duy trì mô hình hiệu quả thì buộc mỗi gia đình là để phải có ý thức trách nhiệm.
Đồng thời là tổ dân phố cũng như cái chi bộ cũng thường xuyên động viên giúp đỡ gia đình, các hộ gia đình.
Đồng thời là các cơ quan chức năng như phòng cháy chữa cháy hoặc công an thành phố, các đơn vị liên quan là thường xuyên tổ chức.
Tập huấn tuyên truyền, kiểm tra hướng dẫn, nhắc nhở, động viên mọi người để làm sao đảm bảo được cái mô hình hoạt động hiệu quả.
Và tôi tin nghĩ chắc rằng là trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên cũng như các địa bàn khác sẽ nhân rộng được cái mô hình này ra.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng tại địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Là một trong số hàng trăm mô hình đang được triển khai rộng khắp tại các địa phương trên cả nước.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, đó là trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Phải xác định lấy phòng cháy là chính và lấy người dân làm trọng tâm.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an vừa phối hợp với Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phát hiện vụ chôn lấp trái phép chất thải quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, tổ công tác phát hiện một xe ô tô đang đổ chất thải tại một xưởng sản xuất.
Có địa chỉ ở ấp 5, xã Tân Long. Địa điểm trên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh.
Bãi trôn lấp rác diện tích khoảng 28.000 m2, chứa rác sinh hoạt như xỉ than, cho bay, bã cà phê, bao bì.
Và số lượng lớn vỏ thùng phi đựng hóa chất, bao bì nhiễm dầu thủy tinh tràn xuống khu vực suối cầu ngay bên cạnh.
Đáng chú ý, nguồn nước từ suối cầu này chảy ra sông Bé.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có khoảng 20 lao động, 10 xe tải và xe đầu kéo loại lớn.
Làm việc thường xuyên tại xưởng nên có diện tích 2 hectare chia thành 5 khu chôn lấp chất thải như xỉ than, bông thủy tinh, bao bì nhiễm dầu.
Những chất thải này theo quy định phải được đưa về nhà máy xử lý chất thải ở tỉnh Trà Vinh để xử lý.
Nhưng các đối tượng đã trở về đây trôn lấp trái phép.
Các đối tượng đã xây hàng rào cao 2 mét bao quanh xưởng chôn lấp chất thải trên để qua mắt cơ quan chức năng.
Hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an thụ lý điều tra, làm rõ theo quy định.
Liên quan đến việc rừng bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ bị xâm hại trái phép xảy ra tại xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Do Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Kẻ Gỗ quản lý.
Ngay sau khi tiếp nhận sự việc, các ngành chức năng Hà Tĩnh đã vào cuộc điều tra, xác minh làm rõ trách nhiệm của các bên có liên quan.
Được biết, ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Hai mươi hai, hạt kiểm lâm huyện Cẩm Xuyên nhận được thông tin về việc rừng tự nhiên ở khoảnh 4, tiểu khu 320.
Nằm trên địa bàn xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, thuộc lâm phần do Ban Quản lý Khu bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ bị xâm hại nên tiến hành kiểm tra.
Tiếp tục, ngày 22 tháng 8 năm 2022, kiểm tra lần hai thì phát hiện tại khoảnh 4, tiểu khu 325A có số lượng lớn cây gỗ tự nhiên bị đốn hạ.
Có đường kính từ 17 đến 40 cm.
Ngạch, châm, rẻ thuộc nhóm 5 đến nhóm 8. Với cái khối lượng gỗ hiện nay thì phải đang còn một quá trình dài mới xác minh được, vì hiện nay tại hiện trường thì không còn thân, thì còn mỗi gốc chặt.
Theo cái quy định tại quy chuẩn 13459 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thì bây giờ để xác định được khối lượng của các cái gốc chặt này thì phải tổ chức điều tra lấy thể tích của các cây đối chứng, tức là các cây có kích thước tương đương, và với mỗi gốc cây ấy thì phải xác định tối thiểu là được 3 cây có kích thước tương đương.
Và lấy kích thước bình quân của ba cây ấy để tính ra cái khối lượng của gốc cây bị chặt.
Tại hiện trường, các cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra, thống kê các cây bị đốn hạ và tiến hành lập biên bản.
Phần lớn các cây bị đốn hạ nằm rải rác xen kẽ trong diện tích hộ nhận khoán.
Điều đáng nói.
Phần lớn số cây này nằm trong phần rừng sản xuất diện tích 5,5 hectare.
Được nhà nước giao cho ông Nguyễn Văn Đức, hiện là cán bộ ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Bước đầu ông Đức thừa nhận có sai sót và lơ là khi thuê người khai thác keo và làm thực bì mà không giám sát chặt chẽ.
Dẫn đến việc một số cây gỗ rừng tự nhiên bị đốn hạ.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên.
Thì trạm bảo vệ rừng cách hiện trường xảy ra sự việc không xa.
Thế nhưng các cán bộ trạm bảo vệ rừng vẫn không hề hay biết.
Điều đó thể hiện sự quản lý lỏng lẻo của đơn vị bảo vệ rừng.
theo quy định của luật và chúng tôi sẽ sau khi gọi kết luận của cơ quan chức năng
Tiếp đó là đồng chí phó giám đốc phụ trách cái mảng lĩnh vực. Tất nhiên với chức năng giám đốc phụ trách chung của đơn vị thì tôi là người đứng đầu phải chịu trách nhiệm theo quy định của luật. Và chúng tôi sau khi có kết luận của cơ quan chức năng thì sai phạm đến đâu, tổ chức cá nhân thì sẽ đơn vị tiến hành xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc này.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Xuyên và các cơ quan chức năng có liên quan.
Làm rõ, xác minh thông tin và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
các cá nhân tổ chức có liên quan